Lặp đi lặp lại, quyết liệt thực hiện các mục tiêu chưa hoàn thành trên tinh thần khẩn trương, chặt chẽ, thực chất hiệu quả, tính toán bố trí nhân lực, kinh phí để thực hiện đảm bảo theo đúng tiến độ, lộ trình. Nhân kỷ niệm 94 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, mùng 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2024, tối nay tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương giao báo điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam phối hợp với các cơ quan hữu quan tổ chức chương trình nghệ thuật Giữ trọn niềm tin năm 2024. Tới tham dự chương trình có đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Võ Thị Ánh Xuân, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước. Chương trình là dịp để mọi người cùng nhau ôn lại chặng đường lịch sử vẻ vang của Đảng với những mốc son chói lọi, thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử trong suốt 94 năm qua, khẳng định sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng ta trong hai cuộc kháng chiến trường kỳ chống giặc ngoại xâm, thống nhất đất nước, bảo vệ chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc. Những bước chuyển mình mạnh mẽ của đất nước khi có Đảng Cộng sản Việt Nam dẫn đường, nhân dân luôn tin Đảng và tôn vinh Đảng ta là nhân tố hàng đầu quyết định mọi thắng lợi của cách mạng Việt Nam, thực hiện thành công trong công cuộc công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước với mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh. Chương trình được dàn dựng, kết cấu làm 3 phần: Đảng cho ta mùa xuân, Tiếng gọi non sông và Xuân quê hương, với gần 15 tiết mục đặc sắc thuộc các thể loại ca múa được dàn dựng công phu theo phong cách âm nhạc, ngôn ngữ nghệ thuật dân gian hiện đại. Phát huy vai trò thường trực của Tổ đề án 06 tỉnh, thời gian qua Công an tỉnh Tiền Giang nêu cao vai trò tiên phong, gương mẫu đi đầu trong triển khai thực hiện nhiệm vụ đề án 06 của Chính phủ gắn với thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ chuyển đổi số trong lực lượng công an nhân dân với nhiều biện pháp cách làm linh hoạt sáng tạo, nhất là tập trung làm sạch dữ liệu dân cư, cấp căn cước công dân, tài khoản định danh điện tử VNeID và đẩy mạnh tỷ lệ hồ sơ dịch vụ công trực tuyến. Với tinh thần khẩn trương quyết liệt, đến tháng 1 năm nay, Tiền Giang có gần 1,7 triệu công dân được cấp căn cước công dân và có gần 1,1 triệu tài khoản định danh điện tử VNeID được kích hoạt.
Bên cạnh tập trung đẩy nhanh tiến độ thực hiện 5 mô hình điểm do Công an tỉnh Tiền Giang chủ trì, Công an tỉnh còn phối hợp thực hiện các mô hình do các sở ngành chủ trì.
Trong đó đã phối hợp Sở Y tế Tiền Giang trong việc sử dụng thẻ căn cước công dân thay bảo hiểm y tế trong tổ chức khám chữa bệnh.
Để triển khai thực hiện hiệu quả mô hình khám chữa bệnh sử dụng thẻ căn cước công dân và VNeID, Sở Y tế đã ban hành các công văn hướng dẫn triển khai đến các bệnh viện, trung tâm y tế trên địa bàn.
Khám chữa bệnh bảo hiểm y tế bằng cách sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip đã đem lại nhiều tiện ích cho người dân, như là giảm thời gian làm thủ tục đăng ký khám chữa bệnh.
Sẽ giảm 2 đến 3 bước trong quy trình 6 bước của khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Người bệnh đi khám không cần phải mang theo bảo hiểm y tế, hoặc nếu mất thẻ bảo hiểm y tế thì vẫn khám chữa bệnh được.
Việc sử dụng căn cước công dân có gắn chip để đi khám chữa bệnh đã góp phần cải cách thủ tục hành chính của bệnh viện, giảm các giấy tờ có liên quan.
Tiếp nhận bệnh nhân nhanh và thuận lợi, nhân viên y tế xác định đúng.
người bệnh sẽ giảm hai ba bước trong quy trình sáu bước của khám chữa bệnh bảo hiểm y tế
Tính đến thời điểm hiện tại, trên địa bàn tỉnh Tiền Giang có 100% cơ sở y tế áp dụng sử dụng thẻ căn cước công dân thay thẻ bảo hiểm y tế trong tổ chức khám chữa bệnh.
Trong đó, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tiền Giang được đánh giá là một trong những đơn vị tiêu biểu đi đầu trong thực hiện mô hình này.
Mỗi ngày có từ 1.500 đến 2.000 lượt bệnh nhân đến khám chữa bệnh.
Để triển khai thực hiện hiệu quả mô hình, Bệnh viện Đa khoa Tiền Giang đã bố trí nhân lực, đầu tư trang thiết bị.
Đồng thời tổ chức thông báo hướng dẫn bệnh nhân sử dụng thẻ căn cước công dân và VNeID thay cho thẻ bảo hiểm y tế trong khám chữa bệnh.

đồng thời bệnh viện đa khoa tiền giang đã bố trí nhân lực đầu tư trang thiết bị thúc đẩy thực hiện hiệu quả các nhiệm vụ đề án sáu trên địa bàn tỉnh tiền giang
Trực tiếp đưa về nhà an toàn trong niềm vui, sự biết ơn của người nhà cô gái ấy.
Chuyến xe đặc biệt của Công an xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước do Trung tá Nguyễn Văn Phú.
Trưởng công an xã điều khiển từ xã Tân Tiến đến xã Phú Trung, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Trên xe có một vị khách đặc biệt là em Nguyễn Thị Tâm, sinh năm 2000, là công dân thôn Phú Tân.
Xã Phú Trung, huyện Phú Riềng. Trước đó, nhận tin báo về việc một cô gái ngất xỉu trên lô cao su.
Thuộc ấp Thái Dũng, trên người không có giấy tờ tùy thân. Công an xã Tân Tiến đã phối hợp cùng với.
Ban chỉ huy quân sự và trạm y tế xã đưa cô gái về sơ cứu trong trạng thái hoảng loạn.
Thông qua nền tảng dữ liệu quốc gia về dân cư, cơ quan công an đã xác định được cô gái tên là.
Nguyễn Thị Tâm và địa chỉ nơi cư trú. Theo gia đình, Tâm bị bệnh tâm thần nhẹ, ra khỏi nhà đi.
Đâu không rõ, hiện gia đình đang đi tìm kiếm. Biết được điều kiện gia đình cô gái còn khó khăn.
Nên công an xã cùng với hai hội viên hội phụ nữ xã đã dùng xe ô tô vượt chặng đường hơn 30 km đưa.
Tâm về nhà an toàn. Việc làm nhỏ nhưng đã góp phần tô đẹp hình ảnh người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Chuyển sang tin tức an ninh trật tự, vào chiều ngày hôm nay, trong phiên xét xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân.
Tỉnh Khánh Hòa đã tuyên phạt đối với 9 bị cáo là cựu lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh và cựu lãnh đạo một số sở ở tỉnh Khánh Hòa.
Về các sai phạm tại dự án khách sạn và căn hộ cao cấp Oceanus Mường Thanh, Viễn Triều thuộc khu đất Bãi Dương.
Phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa. Hội đồng xét xử xác định 9 bị cáo gồm Nguyễn Chiến Thắng.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa, Đào Công Thiên, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh và 7 bị cáo là cựu lãnh đạo Sở Tài nguyên và Môi trường.
Sở Tài chính, Sở Xây dựng, Sở Kế hoạch và Đầu tư, Cục Thuế tỉnh và cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang đã vi phạm pháp luật trong quản lý nhà nước.
Liên quan đến dự án khách sạn và căn hộ cao cấp Oceanus Mường Thanh Viễn Triều thuộc khu đất Bãi Dương, phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 350 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt 9 bị cáo về hành vi vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cụ thể, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Chiến Thắng 5 năm tù, bị cáo Đào Công Thiên 3 năm tù, các bị cáo còn lại chịu mức án 1 năm 6 tháng tù đến 3 năm tù giam.
Đồng thời công ty cổ phần tập đoàn Mường Thanh có nghĩa vụ phải nộp phần giá trị tài sản chênh lệch.
Cho Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa là hơn 350 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng vừa ra các quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can.
Quyết định khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam, cấm đi khỏi nơi cư trú, khám xét chỗ ở, nơi làm việc.
Đối với 22 bị can trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC, công ty cổ phần chứng khoán Post.
Công ty cổ phần xây dựng FLC Faros.
Các công ty liên quan. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã điều tra làm rõ sai phạm của 22 đối tượng.
Nguyên là lãnh đạo công ty cổ phần xây dựng Pharos, các công ty thuộc tập đoàn FLC, công ty kiểm toán và người thân của Trịnh Văn Quyết.
Có hành vi đồng phạm, có hành vi giúp sức tích cực cho Trịnh Văn Quyết, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Lừa đảo, chiếm đoạt tài sản thông qua việc nâng khống vốn điều lệ của công ty cổ phần xây dựng FLC Pharos.
Từ 1,5 tỷ đồng lên 4.300 tỷ đồng, tương ứng với 430 triệu cổ phần, niêm yết trên sàn chứng khoán HOSE, bán chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư.
Ngày 28 tháng 1 năm 2024, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can.
Quyết định khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam, cấm đi khỏi nơi cư trú, khám xét chỗ ở, nơi làm việc của 22 bị can cùng về tội lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
Trong đó có Doãn Văn Phương, nguyên Tổng Giám đốc Tập đoàn FLC, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng Pharos.
Trịnh Văn Đại, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Xây dựng Pharos.
Đỗ Như Tuấn, nguyên Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Xây dựng Pharos, Trần Thế Anh, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn FLC.
Các quyết định, lệnh tố tụng của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn theo quy định pháp luật.
Công an tp Hà Nội đã khởi tố 6 cựu cán bộ công an thanh tra xây dựng với cáo buộc thiếu trách nhiệm để xảy ra vụ cháy chung cư mini ở phố Khương Hạ.
Phường Khương Đình, quận Thanh Xuân đã khiến cho 56 người tử vong, 37 người bị thương.
Trong số 6 người bị khởi tố, cơ quan công an.
Tạm giam 3 người. Trước đó thì đêm 12 rạng sáng ngày 13 tháng 9, chung cư mini cao 10 tầng với 45 căn hộ ở phố Khương Hạ, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân bốc cháy dữ dội.
Vụ cháy đã khiến cho 56 người tử vong, 37 người bị thương.
Nguyên nhân gây cháy được công bố là do chập mạch điện đường dây dẫn điện tại khu vực của bình ắc quy nằm ở phần đầu của xe máy tay ga để ở tầng 1.
Lửa từ đây lan vào khu vực cáp điện và các hộp công tơ điện.
Theo giấy phép xây dựng của quận Thanh Xuân cấp vào tháng 3 năm 2015, công trình xây nhà ở riêng lẻ 6 tầng.
Và thực tế thì chủ đầu tư đã biến công trình nhà ở thấp tầng thành chung cư mini cao 10 tầng, diện tích xây dựng là 230 m2, chia thành 45 căn hộ để bán.
Chủ trung cư mini là Nghiêm Quang Minh đã bị khởi tố, tạm giam 4 tháng để điều tra về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Sau vụ cháy thì Thành ủy Hà Nội đã ra quyết định kiểm tra.
Tuần tra, đối tượng Nguyễn Văn Ngọc vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lạng Sơn khởi tố và ra lệnh tạm giam về tội chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 24 tháng 1, tổ công tác đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Lạng Sơn thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Đã phát hiện xe ô tô do Nguyễn Văn Ngọc điều khiển có biểu hiện nghi vấn hoạt động vận chuyển hàng hóa trái phép.
Tổ tuần tra yêu cầu dừng xe nhưng Ngọc không chấp hành mà điều khiển bỏ chạy với tốc độ cao, lạng lách, chèn ép cản trở, không cho tổ tuần tra tiếp cận, đâm vào sườn và đuôi xe ô tô của tổ tuần tra đang tiến hành chốt chặn rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
đến ngày hai mươi sáu tháng một nguyễn văn ngọc đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận do xe ô tô đối tượng đã cố tình bỏ chạy